Đất nước từ trong ADN rồi. Đọc tin quá xúc động, dù có thể là phong trào, nhưng có thể cho thấy niềm yêu thích và háo hức với lịch sử nước nhà của các bạn trẻ không hề bị suy giảm. Chỉ là chúng ta chưa quyết tâm khơi gợi và xây dựng những bộ phim thật hay để nói lên lịch sử hào hùng của đất nước ta. Cảm ơn toàn bộ ekip làm phim Đào Phở và Piano.
Theo cư dân mạng, đường đi đến rạp của các phim nhà nước đầu tư vẫn còn quá sớm để nói thành công. Song tín hiệu từ Đào Phở và Piano là tín hiệu đáng mừng.
Với phim thương mại, xây dựng vị trí tại các phòng vé cần có sự thay đổi toàn diện, không chỉ tư duy làm phim mà quan trọng nhất là cách quảng bá sản phẩm. Nếu không có sự lan truyền mạnh mẽ trên mạng xã hội, có lẽ Đào Phở và Piano đã không trở nên hot như thế này.
Đào phở và piano đang được khán giả truyền thông quảng bá miễn phí. Lợi thế này không phải phim đặt hàng nào cũng có.
Hơn lúc nào hết, nhà nước không nên để phí một cơ hội như thế chỉ vì những điều chưa có trong quy định.
Đối với dòng phim tuyên truyền, người xem càng quan trọng, càng nhiều càng tốt, chứ không phải làm xong cất kho.
Nhìn các phim thương mại, nỗ lực cạnh tranh của họ rất lớn và chiến lược truyền thông quảng bá rất tốt. Nhờ vậy, khán giả họ biết đến.
Chứ như Đào Phở và Piano, sau khi gây sốt mới tung trailer thì cách tư duy quá cũ và để phí thời cơ tiếp cận khán giả.
Hiện tượng lạ và cơn sốt vé phim Đào Phở và Piano mà chúng tôi vừa đề cập trong mục cư dân mạng ngày hôm nay.
Quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn như thế nào? Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.